Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3 đang cận kề.
Vào thời điểm này những năm trước đây, các làng hoa, cửa hàng hoa đều vô cùng nhộn nhịp tấp nập.
Thế nhưng năm nay, trong khung cảnh dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Thị trường hoa tươi ế ẩm, người trồng và kinh doanh hoa gặp không ít khó khăn.
Dạo quanh thị trường, đông đảo người dân đều khẳng định giá hoa tươi năm nay giảm một nửa so với năm ngoái.
Nếu như mọi năm, thời điểm này những cửa hàng hoa đang tấp nập người mua bán.
Thì nay chỉ lác đác vài khách đến mua hàng rất vội vàng.
Theo chia sẻ của chủ hàng hoa, nguyên nhân là do lo ngại từ dịch bệnh.
Nên người dân ít ra đường, không tới nơi đông người, sinh viên nghỉ học.
Cùng với đó, người dân còn lo ngại hoa cũng là nguồn lây bệnh.
Nên việc buôn bán, kinh doanh hoa sụt giảm mạnh.
Còn tại làng hoa Tây Tựu, vựa hoa lớn của Hà Nội những ngày này cũng trong không khí ảm đạm.
Nhiều người không mặn mà thu hoạch hoa vì không có người hỏi mua do ảnh hưởng dịch Covid-19.
Chỉ có một số điểm trồng hoa cúc vàng còn có lác đác vài người quan tâm.
Vì mùng 8 tháng 3 cũng là ngày rằm tháng.
Dịch thì là người ta không ra đường mua mấy cho nên rẻ, ít cúc thật nhưng cũng không có người mua.
Mình để thu đủ gốc về thôi.
Còn nó cũng không được lãi lời gì mấy.
Có thể thấy, không chỉ hàng quán và các mặt hàng quà tặng thời trang rất ế ẩm trong dịp này.
Mà hoa, món quà tặng tinh thần vô giá cho ngày của chị em cũng không ai mang tới.
Mong rằng dù không nhận được hoa, nhưng năm nay.
Phái yếu của nhân loại vẫn được nhận những món quà ý nghĩa xuất phát từ tình cảm chân thành.
Và sự trân trọng của giới mày râu để chị em thêm hạnh phúc trong những ngày chống dịch.